Và các bạn đến với thành phố hôm nay. Tôi Hồng Nhi sẽ cùng đồng hành với quý vị trong chương trình hôm nay, ngày 22 tháng 3. Mới đây, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển quốc tế thế kỷ 21 đã bị Chi cục Thuế thành phố Thủ Đức ban hành lệnh thu ngân sách nhà nước nhằm cưỡng chế hơn 5.491 tỷ đồng tiền thuế đối với các khoản sử dụng đất và thuê đất.
Của công ty này. Cũng theo lệnh cưỡng chế này, Chi cục Thuế thành phố Thủ Đức đã yêu cầu Ngân hàng Tiên Phong chi nhánh Bến Thành, là nơi công ty Thế kỷ 21 đang mở tài khoản, phải có trách nhiệm trích tiền từ tài khoản của công ty này để nộp vào tài khoản kho bạc nhà nước của thành phố Thủ Đức.
Quyết định này được ban hành sau khi công ty Thế kỷ 21 liên tục chây ì không nộp thuế.
Trong đó, giá trị đất được giao là 4.614 tỷ đồng, thuế sử dụng đất phi nông nghiệp thu từ đất ở tại đô thị là gần 195 triệu đồng, tiền sử dụng đất phi nông nghiệp là 31 triệu đồng.
Mặt đất, mặt nước là 512 tỷ đồng, tiền chậm nộp các khoản khác điều tiết 100% ngân sách địa phương là gần 365 tỷ đồng, số tiền bị cưỡng chế gần 5.500 tỷ đồng.
Trong quyết định ghi rõ lý do bị cưỡng chế là do người nộp thuế nợ tiền thuế, tiền phạt và tiền chậm nộp thuế đã quá 90 ngày.
Kể từ ngày hết thời hạn nộp thuế theo quy định của Luật Quản lý thuế và cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Người nộp thuế không chấp hành quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận được quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong một diễn biến khác, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã có buổi làm việc với hai doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm hồi cuối năm 2021.
Là công ty cổ phần Dream Republic và công ty cổ phần Simega. Tuy nhiên, hai doanh nghiệp mới chỉ hứa sẽ sớm nộp tiền sử dụng đất.
Đại diện của hai doanh nghiệp này cho biết đang nỗ lực huy động nguồn tài chính và hứa sẽ cố nộp số tiền trúng đấu giá.
Tại đất Thủ Thiêm trong thời gian sớm nhất. Nếu hai doanh nghiệp này nộp tiền, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu được khoảng 8.000 tỷ đồng.
Hiện nay, hệ thống của cơ quan thuế đang tính tiền chậm nộp với khoản tiền này vì đã quá thời hạn nộp 50% tiền sử dụng đất đợt 1 và lệ phí trước bạ.
Trước đó, ngày 10 tháng 2, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản nhắc nhở công ty cổ phần Dream Republic và công ty cổ phần Sinmega nộp tiền trúng đấu giá đúng hạn.
Lý do đã có hạn đóng 50% tiền mua các lô đất trúng đấu giá ở Thủ Thiêm.
Nhưng Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh chưa nhận được tiền từ hai doanh nghiệp này.
Từ trước đến nay, Nanogen, công ty nổi tiếng với việc chế tạo vaccine Nanocovax, đi liền với hình ảnh của doanh nhân Hồ Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Tuy nhiên mới đây, sau khi loạt lùm xùm của lãnh đạo doanh nghiệp này xuất hiện.
Ông Hồ Nhân đã không còn giữ chức tổng giám đốc và người đại diện pháp luật của Nanogen.
Trước đó, tính đến cuối tháng 3 2021, ông Hồ Nhân vẫn còn là cổ đông lớn nhất của doanh nghiệp dược này.
Với 59,6% cổ phần, tương đương 3.000 tỷ đồng.
Với khối tài sản nắm giữ tại Nanogen, ông Hồ Nhân hiện đang ngang bằng thứ hạng tài sản với các gương mặt trên sàn chứng khoán Việt.
Tính đến ngày 22 tháng 3 2022, gồm Chủ tịch Hoa Sen Lê Phước Vũ và Chủ tịch ACB Trần Hùng Huy.
Đáng chú ý, tháng 7 2021, vợ chồng ông Hồ Nhân đã thế chấp tổng cộng 5 căn hộ với tổng giá trị gần 192 tỷ đồng.
Thuộc phân khu The Galleria Residence của khu phức hợp Metropole Thủ Thiêm.
Để vay vốn tại ngân hàng Vietcombank.
Metropole Thủ Thiêm là dự án do công ty cổ phần Quốc Lộc Phát làm chủ đầu tư.
Trong đó, Sơn Kim Land thuộc Sơn Kim Group, tập đoàn của gia đình vợ ông Nhân, là cổ đông chính của công ty này.
Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam VBMA cho biết vừa chào đón thêm hai ngân hàng là OCB và HDB.
Tham gia thỏa thuận tạo lập thị trường cho giao dịch Aucrine năm 2000.
Quyết định được đưa ra sau khi VBMA hoàn tất các thủ tục đánh giá.
Và xét duyệt các điều kiện.

và xét duyệt các điều kiện
Outright là giao dịch trái phiếu chính phủ, trong đó một bên bán và chuyển giao quyền sở hữu trái phiếu chính phủ.
Cho một bên khác và không kèm theo cam kết mua lại trái phiếu chính phủ.
Theo đó, điều kiện để trở thành nhà tạo lập thị trường đối với trái phiếu chính phủ bao gồm.
Thứ nhất là ngân hàng thương mại, công ty chứng khoán được thành lập và hoạt động hợp pháp tại Việt Nam.
Thứ hai, có vốn chủ sở hữu thực, có trên báo cáo tài chính được kiểm toán của 3 năm liền kề.
Trước năm đăng ký làm nhà tạo lập thị trường, không thấp hơn mức vốn điều lệ tối thiểu.
Theo quy định của pháp luật liên quan.
Thứ ba, có thời gian hoạt động tối thiểu là 3 năm. Trường hợp tổ chức nhận sáp nhập hoặc hình thành.
Sau chia tách, hợp nhất thì thời gian hoạt động được tính cả thời gian trước khi chia tách, sáp nhập hoặc hợp nhất.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Hiệp hội Quản lý buồng phòng Việt Nam tổ chức bồi dưỡng tăng cường đào tạo.
Kỹ năng, nghiệp vụ quản lý buồng phòng cho các cấp quản lý tại hệ thống các khách sạn từ 3 đến 5 sao.
Trên địa bàn thành phố, trang bị kiến thức, giải pháp xử lý các tình huống phát sinh trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Một cách chủ động, linh hoạt và an toàn.
Theo đó, học viên sẽ được học và thực hành thực tế với các báo cáo viên và điều phối viên là những người có kinh nghiệm.
Của ngành du lịch như chống dịch tại cơ sở lưu trú du lịch, xử lý các trường hợp khẩn cấp khi có trường hợp nghi nhiễm.
Hoặc mắc Covid, phân tích tâm lý khách du lịch, khách lưu trú hậu Covid, nghiệp vụ quản lý buồng phòng khách sạn.
Đặc biệt là hướng dẫn quy trình mẫu và các quy tắc an toàn trong nghiệp vụ vệ sinh, chuẩn bị buồng phòng cho khách lưu trú.
Đây là chương trình bồi dưỡng đầu tiên góp phần thúc đẩy phong trào học tập, thúc đẩy du lịch thành phố phát triển.
Theo hướng bền vững, lấy chất lượng làm trọng tâm và chìa khóa thu hút du khách trong thời gian tới.
Hôm nay 22 tháng 3, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao đã công bố 524 doanh nghiệp chính thức đạt nhãn hiệu chứng nhận.
Hàng Việt Nam chất lượng cao 2022 do người tiêu dùng bình chọn.
Cuộc khảo sát người tiêu dùng bình chọn hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2022 với kết quả 2.830 doanh nghiệp được nhắc tên trong.
Tất cả các nhóm sản phẩm với gần 30.000 lượt bầu chọn.
Doanh nghiệp đạt đủ tỷ lệ người tiêu dùng bầu chọn thuộc 49 tỉnh thành, trong đó có 87 doanh nghiệp mới đạt lần đầu.
Và 95 doanh nghiệp tạm rời khỏi danh sách bình chọn năm 2020.
Đặc biệt, có 36 doanh nghiệp được người tiêu dùng bình chọn 26 năm liên tiếp.
Ngành hàng đạt tỷ lệ bầu chọn cao nhất là nước chấm, gia vị, kế đến là ngành thực phẩm khô, đồ ăn liền.
Ngành đạt tỷ lệ bầu chọn thấp nhất là dụng cụ làm đẹp.
Sau khi thẩm định xác minh về việc tuân thủ pháp luật kinh doanh, đã có 524 doanh hiệu chính thức đạt nhãn hiệu chứng nhận.
Hàng Việt Nam chất lượng cao 2022 do người tiêu dùng bình chọn.
Số hóa sản xuất, phân phối nông sản đang trở thành xu thế tất yếu của ngành nông nghiệp.
Từ ứng dụng khoa học kỹ thuật, quản lý quy trình sản xuất đến tiếp cận thị trường, đưa sản phẩm lên sàn thương mại điện tử.
Đã và đang giúp doanh nghiệp và người dân thay đổi tư duy sản xuất.
Từng bước hướng đến nền nông nghiệp hiện đại.
Mới đây, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao, Trung tâm BSA phối hợp với Trường Cán bộ Quản lý Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn 2.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tọa đàm chinh phục tiêu chuẩn Organic GAS, lợi thế kết nối thị trường Nhật.
Nhằm tháo gỡ những điểm nghẽn, đưa nông sản hữu cơ của Việt Nam tiếp cận những thị trường khó tính như Nhật Bản.
Cái chuyện khắt khe hay không khắt khe là do bản thân của chúng ta.
Và khi chúng tôi bắt đầu làm là chúng tôi bằng cái sự nói không với hóa học, và chúng tôi thực hành và đào tạo nhân viên để ý thức được cái việc là.
Độc hại của việc sử dụng hóa học trong nông nghiệp. Chúng tôi đã bắt đầu từ VietGAP, rồi sau đó là Global Gap, và sau đó là tụi tôi nói không 100.
Với các cái chế phẩm hóa học cũng như phân bón hóa học.
Ngoài những tiêu chuẩn khắt khe, một số doanh nghiệp đã chia sẻ thêm về hành trình xây dựng và đạt tiêu chuẩn Organic GAS.
Sự kiện toàn hoạt động của hợp tác xã kiểu mới gắn với ý tưởng sáng tạo của startup, đồng thời là chủ thể OCOP, các hình thức sản xuất nông nghiệp kiểu Nhật đang thực hiện tại Việt Nam.
Trong các tiêu chuẩn thì tiêu chuẩn GAP nó là một cái tiêu chuẩn khắt khe nhất, nhưng mà nó cũng nằm trong các cái tiêu chuẩn kia.
Muốn làm đạt được cái tiêu chuẩn đó thì những cái tiêu chuẩn từ nhỏ là cái bệ phóng để mình nâng lên từ từ.
Ví dụ những cái doanh nghiệp nhỏ thì họ làm theo.
Quy mô nhỏ thì đạt cái tiêu chuẩn từ là trong nước, khi mà đạt được cái tiêu chuẩn khác thì các cái thị trường quốc tế thì chúng ta đều có thể tiếp cận được hết.
Về việc áp dụng chuyển đổi số trong lĩnh vực nông nghiệp hiện còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Nguyên nhân là do nguồn lực đầu tư cho nghiên cứu và phát triển khoa học trong lĩnh vực này còn hạn chế.
Thiết bị tự động số hóa, thiết bị phân tích còn thiếu.
Trong khi đó, người dân và cả doanh nghiệp đang thiếu vốn, thiếu thông tin để ứng dụng số hóa.
Tôi cho rằng là cái mức độ áp dụng cái chuyển đổi số trong nông nghiệp hiện nay của chúng ta còn chậm so với yêu cầu của thị trường của Việt Nam của mình.
Và so với nhiều quốc gia trong khu vực là chúng ta chậm.
Rất là đơn giản, bây giờ nếu chúng ta không có được những cái tiêu chuẩn như là hữu cơ hay là Global Gap hay là VietGAP.
Thì chúng ta áp dụng một cái tiêu chuẩn là nhật ký sản xuất bằng điện tử.
Chúng ta ghi chép bằng điện tử, chúng ta tạo ra cái mã QR code đó và để cho người tiêu dùng.
Người ta tự truy xuất cái việc đó, cái tiêu chuẩn chất lượng của mình.
Thì đó cũng là một cái ứng dụng của chuyển đổi số trong nông nghiệp.
Theo các chuyên gia, chuyển đổi số sẽ góp phần giải quyết những bài toán lớn của ngành nông nghiệp như về biến đổi khí hậu, xâm nhập mặn, thu nhập thấp.
Đây cũng là cơ hội chìa khóa để hiện thực hóa mục tiêu.
Người nông dân sản xuất nông sản chất lượng với chi phí thấp nhất nhưng bán ra được giá cao nhất.
Hướng nông sản của Việt Nam tiếp cận các thị trường khó tính.
Thưa quý vị, mặc dù không còn làm cho công ty chứng khoán.
Thế nhưng một đối tượng vẫn kêu gọi bạn bè chuyển tiền cho mình để đầu tư vào chứng khoán.
Tuy nhiên, khi nhận tiền rồi thì chẳng thấy cổ phiếu đâu.
Rồi đến khi bị đòi nhiều quá, Liên thông báo phá sản để trốn tránh việc trả tiền.
Theo trình bày của chị Quách Thị Hồng Phượng, thông qua một người bạn tên Đặng Thị Khanh.
Chị có quen biết Trương Thị Nhã Uyển, sinh năm 1988, thường trú phường 11, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ giữa năm hai nghìn.
Thời điểm này, Uyển được biết đến với vai trò nhân viên của công ty chứng khoán KIS Việt Nam.
Sau gần một năm biết và trở nên thân thiết, Uyển đã biết rõ chị Phượng đang có số tiền lớn gửi tiết kiệm.
Nên kêu gọi đầu tư vào chứng khoán.
Uyển hỏi các sổ tiết kiệm tôi có là bao nhiêu, rồi Uyển làm những cái bảng tính toán là khoản tiền lời của ngân hàng đó, nó rất là ít.
So với nếu mà rút ra hết đưa cho Uyển đầu tư, Uyển nói là ít nhất sẽ đưa tôi 10% tiền lãi suất.
Trong vòng 6 tháng chuyển tiền.
Cái đợt 3.
Là đợt cuối cùng là 2 tỷ 8 cho Uyển.
Thì Uyển bắt đầu không có báo cáo nữa, cũng không có nói là các mã chứng khoán hay là số lượng mà Uyển đã mua là bao nhiêu nữa.
Sau khi đã chuyển tổng số tiền cả ba đợt là 3,8 tỷ đồng vào tài khoản cá nhân của Uyển.
Các yêu cầu rõ ràng minh bạch mà phường yêu cầu cung cấp cho mình.
Thì đều bị uyển vì nhiều lý do khác nhau nhằm kéo dài thời gian và để lãng tránh các yêu cầu đó.
Mặc dù Uyên vẫn khẳng định là đã đầu tư mua chứng khoán.
Tuy nhiên, suốt từ ngày 30 tháng 6 năm 2021 đến giữa tháng 2 năm 2022.
Uyển vẫn không cung cấp được bất cứ một mã chứng khoán nào cho Phượng.
Sau khi mà tôi hối thúc Uyển vài lần thì Uyển mới đồng ý là ra gặp mặt và ký một cái hợp đồng.
Thì lúc đó tôi vẫn còn nghĩ là mình đang làm việc với công ty Kiss và Uyển là một broker.
Một môi giới chứng khoán của công ty KIS.
và tôi phải làm việc với công ty kiss và sẽ ký một cái hợp đồng
Mộc này kia của công ty Kiss.
Nhưng mà khi mà gặp Uyển thì Uyển soạn một cái hợp đồng cá nhân. Không.
Không hề có một cái gì đó liên quan tới công ty Kids cả.
Đến ngày 22 tháng 2 vừa qua, Phượng bất ngờ nhận tin nhắn từ Uyển.
Với nội dung thông báo phá sản vì thua lỗ toàn bộ số tiền đã đầu tư.
và có ý định rời khỏi tp hcm một thời gian.
Trong lúc bối rối lo lắng số tiền của mình không cánh mà bay.
Thì Phượng lại cảm thấy sốc hơn khi biết mình không phải là nạn nhân duy nhất.
Cùng với cách kêu gọi mua chứng khoán và thủ đoạn trả lãi theo kiểu.
Thả cá nhỏ nuốt cá lớn.
Ngoài Phượng ra, có ít nhất hai nạn nhân khác.
Sau khi mà đã tham dự nhiều cái cuộc nói chuyện mà Uyển làm diễn giả.
Về đầu tư tài chính thì tôi quyết định là đưa cho Uyển 8 triệu.
Để mà thử tìm hiểu về chứng khoán.
Để Uyển đầu tư cho tôi thì Uyển mở một cái tài khoản.
Ở công ty chứng khoán KIS đứng tên tôi.

Là có kê khai những cái mã chứng khoán cho tôi đàng hoàng.
Với 8 triệu đó, huyện cũng đã sao kê cũng khá đầy đủ.
Rồi tới tháng 2 năm 2021 thì Uyển chuyển khoản cho tôi 4 triệu tiền lời.
Sau đó là tới tháng 8, Uyển chuyển thêm một đợt nữa.
Cũng là 4 triệu tiền lời, là tổng cộng 8 triệu.
Uyển nói với tôi là gần sắp Tết rồi.
Thì có những mã đồ ăn hay là những cái mã đường.
Muối rồi thì nó sẽ lên giá do Tết.
Thì đây là một cái thời điểm rất là tốt để bà đầu tư.
Đó là một lý do vì sao mà tôi chuyển thành chẵn 100 triệu để Uyển giúp tôi đầu tư.
Tới ngày 19 tháng 1 năm 2022, Uyển nhắn tin cho tôi.
Nói là tôi phá sản rồi bà ơi, không có tiền để trả cho mọi người.
Thêm một chi tiết đáng chú ý, thông tin từ công ty chứng khoán KIS Việt Nam cho biết.
Trương Thị Nhã Uyển đã nghỉ việc tại công ty từ tháng 1 năm 2021 và chỉ có vai trò là cộng tác viên.
Và theo quy định của luật tổ chức tín dụng năm 2000.
Hoặc như là luật chứng khoán năm
Thì chúng tôi thấy rằng trong luật thì chỉ quy định là chỉ có ngân hàng thương mại.
Công ty tài chính, công ty cho thuê tài chính, công ty chứng khoán.
Hoặc là như là quỹ đầu tư, hoặc như là công ty đầu tư chứng khoán.
Hoặc là công ty quản lý quỹ thì họ có những cái định chế tài chính trung gian.
Và được nhận là ủy thác vốn của tổ chức cá nhân để thực hiện cái hoạt động đầu tư.
Ngoài ra đó thì các cái cá nhân nhận ủy thác đầu tư đó đều là trái pháp luật.
Bộ luật hình sự ở điều này quy định rất rõ là người nào dùng thủ đoạn gian dối.
Chiếm đoạt tài sản người khác từ 2 triệu đồng trở lên hoặc là chỉ dưới 2 triệu đồng.
Nhưng mà thuộc một trong các cái trường hợp.
Mà pháp luật chúng ta quy định thì cũng cấu thành cái tội chiếm đoạt tài sản.
Với cái số tiền chiếm đoạt là từ 3,8 tỷ đồng.
Thì cái người phạm tội có thể bị phạt tù từ 12 năm cho đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Hiện các nạn nhân đã gửi đơn tố cáo tới công an quận 11 và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Từ vụ việc trên cho thấy, các nạn nhân đều là những người trẻ, không rành về chứng khoán.
Nhưng đã nhẹ dạ cả tin mà đưa cả khối tài sản lớn cho người khác.
Rồi đứng trước nguy cơ mất trắng tài sản của mình.
Vừa rồi là những thông tin của thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hồng Nhi xin kính chào và hẹn gặp lại.